Tại Văn phòng Chính phủ, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã thảo luận hai vấn đề gây nhiều băn khoăn thời điểm hiện nay, đó là quản lý người xuất nhập cảnh, tổ chức cách ly đối với các chuyên gia, lao động và người thân vào Việt Nam sinh sống, học tập, làm việc và xem xét ý kiến về việc tái khởi động hoạt động du lịch quốc tế.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
Phát biểu tại cuộc họp, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Thứ trưởng Thường trực Bộ Y tế cho rằng, trong bối cảnh chúng ta đón các chuyên gia, lao động kỹ thuật cao người nước ngoài vào làm việc, đưa người Việt Nam ở các quốc gia, vùng lãnh thổ đang có dịch về nước, dẫn tới nguy cơ dịch bệnh xâm nhập vào trong nước là rất lớn.
Do đó, thời gian tới cần tiếp tục phải quản lý chặt chẽ người nhập cảnh theo quy định. Đề nghị giao Bộ Quốc phòng tổ chức tiếp nhận quản lý cách ly đối với các lưu học sinh vào Việt Nam học tập.
Đối với quản lý chuyên gia lao động nước ngoài, giao trách nhiệm đầu mối quản lý là các địa phương.
Đồng thời, yêu cầu các địa phương phải tiếp tục quản lý chặt chẽ các phi công, thành viên tổ bay quốc tế, đặc biệt là phải quản lý chặt chẽ các khách sạn được sử dụng cách ly.
Cùng với đó, ý kiến về khởi động du lịch quốc tế, nhiều ý kiến cho rằng cần xem xét cẩn trọng.
Cách đây một tuần thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã giao cho Tổng cục Du lịch chủ trì phối hợp với các cơ quan tổ chức một cái hội nghị bàn về các cái giải pháp và những cái đề xuất kiến nghị.